Nằm tại khu vực bảo tồn thiên nhiên Pù Luông ở tỉnh Thanh Hóa, mô hình phát triển du lịch cộng đồng homestay ở bản Đôn, xã Thành Lâm được Ủy ban nhân dân huyện Bá Thước chỉ đạo xây dựng điểm, từ đó nhân rộng ra các thôn bản khác.
Phát triển du lịch cộng đồng theo hình thức homestay đang mở ra cơ hội cho nhiều người dân huyện miền núi ở xứ Thanh cải thiện thu nhập, xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế.
Cách đây 9-10 năm, bản Đôn vẫn là một bản nghèo của huyện Bá Thước. Nhờ phát triển du lịch cộng đồng, đến nay nhiều gia đình tại bản Đôn đã có của ăn của để.
Nhiều hộ mạnh dạn đầu tư vay vốn để phát triển du lịch cộng đồng. Hiện bản Đôn có 24 trên 76 hộ làm du lịch cộng đồng theo loại hình homestay, trong đó 7 hộ đã đón khách thường xuyên và cho thu nhập ổn định, có thời điểm đạt 200 triệu đồng một năm. Năm.
Năm 2017, bản Đôn đón được 19.000 lượt khách.
Năm tháng đầu năm 2018, lượt khách đến với bản Đôn đã xấp xỉ 10.000 lượt khách và chủ yếu là khách nước ngoài.
Con người ở đây rất là tuyệt vời, thân thiện, đặc biệt là những người dân trong bản. Tới đây tôi sẽ về nước, chắc chắn tôi sẽ giới thiệu về nơi này tới bạn bè tôi.
Từ đầu năm đến nay tôi đã bắt đầu mở ra là tôi đã đón 300 đến 400 khách, trong đó thì 60% là toàn khách nước ngoài. Thì là.
Các nước như Pháp, Thụy Sĩ, Hà Lan với Mỹ. Trải nghiệm về dịch vụ thì là nó sẽ là có thể là cùng ăn cơm với gia đình, sum họp với là đi thăm các ruộng bậc thang với là các vùng nước với thác nước trên Bản Hiêu.
Hiện toàn huyện Bá Thước đã có 58 cơ sở lưu trú cộng đồng theo hình thức homestay.
Ngoài ra còn có hơn 100 hộ được hưởng lợi gián tiếp từ việc tham gia chăn nuôi, trồng rau sạch, dệt thổ cẩm và các dịch vụ khác.
Cung cấp cho các nhà nghỉ, nhà hàng phục vụ khách du lịch.
Ủy ban nhân dân huyện Bá Thước đang hoàn tất các thủ tục cần thiết để công bố và đưa vào khai thác tour du lịch cộng đồng bản Kho Mường, xã Thành Sơn, bản Đôn, xã Thành Lâm, bản Hiêu, xã Cổ Lũng vào tháng 10 năm 2018.
Tại bản Đôn và bản Kho Mường là hai cái bản để tập trung chỉ đạo phát triển du lịch cộng đồng trong năm 2018.
Thì huyện đã tập trung nhiều nguồn lực, nhiều chương trình dự án để hỗ trợ hai cái bản này.
Phát triển du lịch cộng đồng, đặc biệt là đã tổ chức thực hiện xây dựng nông thôn mới kết hợp với phát triển du lịch cộng đồng.
Những trái ngọt huyện miền núi Bá Thước thu hoạch là những minh chứng thuyết phục giúp các huyện miền núi, vùng cao khác ở xứ Thanh như Quan Hóa, Cẩm Thủy, Lang Chánh phát huy những tiềm năng, thế mạnh của mình và có thêm niềm tin để đưa loại hình du lịch cộng đồng trở thành ngành kinh tế mũi nhọn trong những năm tới.